Đây cũng là bài học lớn dành cho tất cả mọi người trong cuộc sống hiện đại.
Đừng vì những tác động tiêu cực nhiều mặt của xã hội mà bất chấp tất cả để rồi đánh đổi cả cuộc đời.